Theo nhận định mới nhất về diễn tiến dịch bệnh của chuyên gia của Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc, dịch sẽ đạt đỉnh tại Trung Quốc trong khoảng thời gian từ giữa tới cuối tháng này và có thể chấm dứt vào tháng.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Trung Quốc cho biết 83% số trường hợp nhiễm COVID-19 là do lây nhiễm chéo giữa các thành viên trong gia đình.
Do vậy, việc phát hiện, chuẩn đoán, cách ly sớm dù không phải là biện pháp mới nhưng lại mang đến hiệu quả cao trong công tác phòng ngừa và kiểm soát dịch.